Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ lật cano du lịch trên biển Cửa Đại.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Sáng nay, lực lượng chức năng đã triển khai hai máy bay trực thăng cùng 37 tàu.
Để triển khai tìm kiếm các nạn nhân còn đang mất tích.
Hiện có tất cả 300 người tham gia công tác tìm kiếm.
Ngoài ra, 10 tàu giã cào của người dân địa phương cũng hỗ trợ lực lượng chức năng.
Đến thời điểm hiện tại đã ghi nhận 15 nạn nhân tử vong, hai nạn nhân mất tích đều là trẻ em.
Phương tiện bị nạn vỡ mũi đang trôi giặt tự do trên biển.
Song song với công tác tìm kiếm, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam cũng đang khẩn trương.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc, xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân liên quan.
Trong đó sẽ kiểm tra làm rõ vi phạm về điều khiển phương tiện kinh doanh trên đường thủy nội địa.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải và Ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Cùng lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã đến nhà tang lễ thành phố Hội An thắp hương tưởng niệm các nạn nhân.
Một vụ án mạng vừa xảy ra vào chiều qua ngày 26 tháng 2 tại thôn Chúa Lải.
Xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Cạn, hậu quả hai người tử vong.
Vào khoảng 16 giờ chiều qua, ông Nguyễn Đình Thắng sinh năm 1960 đã dùng súng tự chế bắn con dâu.
Là Lự Thị Xuân sinh năm 1995, cùng chú tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, khiến chị Xuân tử vong tại chỗ.
Sau đó ông Thắng đã dùng súng tự sát.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an xã Thanh Vận phối hợp với công an huyện Chợ Mới đã phong tỏa hiện trường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Cạn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Võ Lê Quyền hay còn gọi là Kha, sinh năm 1990, trú tại phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 22 tháng 2, trong lúc ăn nhậu giữa Quyền và Lê Tuấn Anh.
Sinh năm 1996 xảy ra mâu thuẫn.
Vào khoảng 30 phút sau, trên đường Nguyễn Phước Sang sinh năm 1996, chở Tuấn Anh về đến khu vực Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Thì Quyền điện thoại hẹn gặp Tuấn Anh để nói chuyện.
Sau đó Quyền điều khiển xe ô tô đến rồi dùng dao tự chế dài khoảng 60 cm chạy đến chém Tuấn Anh.
Nhưng Tuấn Anh đã kịp thời bỏ chạy.
Quyền cầm dao quay lại.
Chỗ Sang đang ngồi trên xe mô tô chém nhiều nhát vào người của Sang với tỷ lệ thương tích là 15%.
Đến ngày 24 tháng 2, Quyền đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên đầu thú và thừa nhận về hành vi vi phạm của mình.
Với hành vi bắt giữ người trái phép, bốn đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an vào khoảng tháng 9 năm hai nghìn.
Giữa Trương Thị Túy và anh Nguyễn Văn Tuấn phát sinh mâu thuẫn về nợ nần tiền bạc.
Túy đã thuê Lê Văn Bảo, Lê Hữu Nhật Nguyên và Nguyễn Hy đi tìm Tuấn để đòi nợ.
Khi thấy Tuấn, các đối tượng đã dùng vũ lực khống chế, ép Tuấn lên xe trở về huyện Thống Nhất.
Đồng thời yêu cầu Tuấn gọi cho người nhà chuyển tiền thì mới thả người.
Sau đó cả nhóm đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đến chiều cùng ngày, biết nhóm Bảo bị bắt, Trương Thị Túy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, việc lực lượng cảnh sát giao thông cả nước liên tục phát hiện tình trạng tài xế sử dụng ma túy trong thời gian qua.
Đã khiến cho dư luận bức xúc và lo lắng.
Bởi trên thực tế thì đã có quá nhiều sự việc đau lòng.
Những tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến cho nhiều người thương vong có liên quan đến tài xế sử dụng ma túy bị ảo giác.
Điều đáng nói là trong những sự việc tài xế bị phát hiện sử dụng ma túy vừa qua đều là tài xế điều khiển xe tải, xe khách.
Và lưu thông trên các tuyến cao tốc mà tốc độ cho phép lên tới hơn 100 km trên giờ.
Không ai biết vào khoảng khắc nào những chiếc xe ấy sẽ biến thành chiếc xe điên gây ra tai họa.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Một buổi kiểm tra của công an tp Thủ Đức với các tài xế điều khiển xe tải, xe đầu kéo ra vào cảng Phú Hữu.
Vào ngày 17 tháng 2 vừa qua.
Qua kiểm tra 250 xe ô tô đầu kéo, xe tải và test nhanh 80 tài xế, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Một tài xế quê ở Sóc Trăng điều khiển xe đầu kéo dương tính với ma túy đá.
Ngoài trường hợp này, riêng trong ngày 14 tháng 2, cảnh sát giao thông đã phát hiện 3 trường hợp tài xế sử dụng ma túy.
Nhiều tài xế của xe khách, xe tải.
Sử dụng ma túy trong khi đang điều khiển xe được phát hiện liên tục trong thời gian vừa qua là một thực trạng.
Vô cùng nguy hiểm, rất đáng quan ngại.
Bởi vì chúng ta cũng biết khi mà người lái xe ô tô có sử dụng ma túy thì cái hành vi lái xe mất kiểm soát.
Liều lĩnh, cái khả năng xảy ra tai nạn rất là cao.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, sau 2 tháng thực hiện.
Đợt cao điểm ra quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện gần 27.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn và 225 trường hợp dương tính với ma túy.
Như vậy có thể thấy tình trạng lái xe sử dụng chất kích thích có diễn biến rất phức tạp, có chiều hướng gia tăng.
Để xảy ra tình trạng này, có một phần trách nhiệm của các doanh nghiệp vận tải là đơn vị trực tiếp quản lý, sử dụng các tài xế.
Trước tiên thì tôi phải khẳng định rằng là cái việc kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông không thể bao quát toàn bộ những người lái xe, đội ngũ lái xe được.
Mà cái trách nhiệm nó cũng thuộc về nhiều cái cơ quan tổ chức, trong đó có các cái doanh nghiệp vận tải.
Ở đây cái trách nhiệm nó ngay từ ban đầu khi mà cái doanh nghiệp tuyển dụng cái người lái xe.
Thì không chỉ đơn thuần là cái việc xem người đấy có cái giấy phép lái xe hợp lệ hay không.
Mà còn phải quan tâm đến cái vấn đề sức khỏe của người lái xe.
Rồi quan tâm đến cả câu chuyện lịch sử lái xe an toàn của người lái xe.
Và hơn nữa là trong quá trình hoạt động của người lái xe thì các cái doanh nghiệp vận tải cũng cần kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Và đặc biệt là phải kiểm tra đột xuất.
Ở đây với góc nhìn của chúng tôi là luật sư thì tôi thấy như thế này.
Thứ nhất là gì? Phải nâng cao cái việc trách nhiệm trong cái việc là khám sức khỏe.
Tránh cái việc khám sức khỏe cho lái xe là hình thức.
Các nơi sử dụng lái xe phải tuyệt đối nhắc nhở.
Phải chịu trách nhiệm và liên đới trách nhiệm với việc là gì? Để cho lái xe sử dụng chất kích thích.
Trước thực trạng gia tăng đáng báo động tình trạng lái xe sử dụng ma túy.
Nhiều ý kiến cho rằng cần tăng nặng chế tài xử phạt.
Không chỉ bằng tiền mà cần điều tra, xem xét xử lý hình sự đối với tổ chức, cá nhân.
Có hành vi vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông mà có nguy cơ dẫn đến tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Kể cả khi chưa xảy ra vụ việc.
Khi phát hiện một chuỗi nhiều trường hợp liên tục thì đơn vị chức năng cần điều tra.
Thật là kỹ xem cái cách vận hành của các đơn vị vận tải có thực sự phù hợp hay chưa.
Và nếu có bằng chứng xác đáng là doanh nghiệp thực hiện vận hành không phù hợp với các quy định của cơ quan nhà nước đặt ra.
Thì tùy theo mức độ nghiêm trọng mà có thể xem xét tạm dừng giấy phép kinh doanh đối với doanh nghiệp đó có thời hạn.
Hoặc là rút hẳn giấy phép.
Kinh doanh hoặc là những trường hợp nghiêm trọng hơn nữa có thể tính đến chuyện khởi tố hình sự nếu cần thiết.
Một kế hoạch mới được Bộ Công an ban hành đó là bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 tới đây.
Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường tuần tra, kiểm soát vi phạm nồng độ cồn và ma túy đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Thời gian thực hiện liên tục và kéo dài trong cả năm 2024.
Theo kế hoạch này, khi phát hiện tài xế sử dụng ma túy sẽ lập danh sách gửi tới các cơ quan, tổ chức và Ủy ban nhân dân nơi tài xế làm việc và cư trú.
Có biện pháp quản lý.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Lê Văn Tư, 53 tuổi và Vi Hồng Thúy, 40 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề.
Trước đó, lực lượng phối hợp với Công an huyện Nhân Trạch và Trung đoàn Cảnh sát cơ động E29 Bộ Công an bắt quả tang Lê Văn Tư.
Đang có hành vi mua bán số đề thắng thua bằng tiền cho Vi Hồng Thúy với số tiền gần 13 triệu đồng.
Ngoài ra còn thu giữ ba điện thoại di động của Tư dùng để nhận tin nhắn bán số đề cho các con bạc với tổng số tiền phơi gần 16 triệu đồng.
Thu giữ gồm 4 điện thoại di động, một máy tính, một cuốn sổ ghi phơi đề và gần 69 triệu đồng tiền mặt.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Thanh Hải.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo quy định tại điểm C khoảng 1 điều 240 Bộ luật hình sự.
Theo nội dung cáo trạng, Hải làm nhiệm vụ quản lý chính tại văn phòng nhà xe Tiến Oanh ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong những ngày đầu tháng 7 năm 2021, Hải vào thành phố Hồ Chí Minh và tại đây có tiếp xúc với nhiều người.
Đêm ngày mười tháng 7, Hải đi xe ô tô tải cùng hai lái xe từ thành phố Hồ Chí Minh về lại thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến khoảng 6 giờ sáng ngày hôm sau, Hải đến văn phòng nhà xe Tiến Oanh.
Thời điểm này, Hải biết rõ người về từ thành phố Hồ.
Chí Minh phải khai báo y tế đầy đủ bắt buộc, phải thực hiện cách ly y tế tại nhà trong thời gian nhất định để tự theo dõi sức khỏe hoặc xét nghiệm COVID-19, tránh lây truyền dịch bệnh cho người khác.
Tuy nhiên, Hải đã không thực hiện.
Khi đi khám bệnh tại Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh, thành phố Buôn Ma Thuột, Hải đã khai báo y tế gian dối, không thực hiện xét nghiệm COVID-19 để theo dõi sức khỏe.
Đặc biệt, từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 7 năm 2021, Hải đã đi nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người.
Hậu quả làm lây lan bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus SARS-CoV-2 cho 11 người tiếp xúc gần và tạo ra chuỗi lây nhiễm cho những người khác tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổng chi phí thiệt hại liên quan đến chuỗi lây nhiễm do Hải gây ra là hơn 1,6 tỷ đồng.
Đêm qua, Công an thành phố Vũng Tàu đã xác minh làm rõ và bắt giữ được Phạm Thanh Long, trú tại phường 7 thành phố Vũng Tàu.
Long là thủ phạm điều khiển xe máy vòng quanh các tuyến đường ở phường 7.
Rồi dùng dao chém người đi đường.
Tối ngày 24 tháng 2, một bé gái sinh năm 2007 đang ngồi chơi cùng bạn ở con hẻm trên đường Ngô Đức Kế, phường 7, thành phố Vũng Tàu.
Thì bất ngờ bị Long điều khiển xe máy chạy đến dùng dao chém vào đầu làm bị thương ở chán.
Trước đó, đối tượng này cũng đã dùng dao chém hai người khác khi họ đang lưu thông trên đường.
Sau 2 ngày tập trung truy xét, công an thành phố Vũng Tàu đã xác minh làm rõ và bắt giữ Long.
Đối tượng khai nhận trong quá trình sinh sống, giữa Long và một số người hàng xóm xảy ra mâu thuẫn.
Tuy nhiên, đối tượng này không gặp họ để nói chuyện giải quyết mà mang theo dao chạy vòng quanh trên đường để chém người nhằm giải tỏa bức xúc.
Kiểm tra nhà đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều dao kéo, trong đó có một con dao được Long dùng để gây án.
Chuyên trộm cắp tài sản là nông cụ của người dân, Đoàn Văn Thanh trú tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Vừa bị công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang tạm giữ hình sự để điều tra.
Tại cơ quan công an, Thanh khai nhận bản thân từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Qua theo dõi, Thanh biết được người dân làm ruộng thường để máy bơm nước ngoài đồng, không có người trông coi.
Nên nảy sinh ý định lấy trộm bán lấy tiền tiêu xài.
Cụ thể, rạng sáng ngày 27 tháng 2, Thanh đến khu vực ấp Vạn Thanh, xã Thổ Sơn, huyện Hòn Đất.
Ra tay lấy trộm được ba cái máy dầu và một cái máy xăng dùng để bơm nước vào ruộng lúa.
Có giá trị trên 60 triệu đồng thì bị công an bắt quả tang.
Với hành vi môi giới mại dâm và hiện đang quản lý hàng trăm gái bán dâm.
Đối tượng vừa bị công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để tiếp tục điều tra.
Cơ quan công an xác định đường dây tổ chức môi giới mại dâm này do đối tượng Nguyễn Xuân Hoàng.
Trú tại tp Hcm cầm đầu, khám xét nơi ở của các đối tượng liên quan.
Công an thu giữ hơn 2 tỷ đồng cùng nhiều điện thoại, máy tính bảng và hàng chục thẻ tín dụng.
Mà các đối tượng dùng để điều hành hoạt động mua bán dâm.
Trung bình mỗi tháng một gái bán dâm phải trả cho đối tượng môi giới từ 3 đến 8 triệu đồng.
Riêng đối tượng Hoàng khai nhận hiện đang quản lý gần 200 gái bán dâm hoạt động tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Trung bình mỗi tháng, Hoàng thu lợi bất chính từ hoạt động môi bán dâm từ 1 tỷ đồng.
Tại tỉnh Lào Cai, công an thành phố Lào Cai đã kiểm tra lập biên bản đối với 6 xe tải cỡ lớn.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam, tỉnh Lào Cai.
Trước đó, theo phản ánh của người dân sinh sống tại hai bên đường thôn Đoàn Kết, xã Tả Phời, thành phố Lào Cai.
Về việc thời gian gần đây có nhiều xe tải trọng cỡ lớn của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit.
Chạy qua với tốc độ cao khiến quạng rơi xuống đường.
Ra bùn lầy khi trời mưa và bụi bặm khi trời nắng.
Và đặc biệt là khiến mặt đường hư hỏng nặng, gây ảnh hưởng tới đời sống người dân.
Triển khai hai tổ tuần tra kiểm soát tại khu vực tỉnh lộ 156B.
Và các tuyến đường giao thông nông thôn do thành phố quản lý.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Lào Cai đã kiểm tra 6 xe ô tô tải cỡ lớn.
Trong đó có 5 xe không có biển số đang lưu thông trên đường.
Cả 6 lái xe đều không xuất trình được giấy tờ hợp pháp của các phương tiện kể trên.
Hiện công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.